Những ngày cuối tháng 9, khi khắp nơi học sinh đang bận rộn với những bài học đầu năm mới, thì các thầy cô trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở Sơn Bua, huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi lại phải trèo đèo lội suối, băng rừng vào tận các bản làng xa xôi cách biệt để vận động học sinh ra lớp.
Những bước chân quen thuộc của thầy cô trên chiếc cầu treo cũ kỹ, thận trọng vượt cầu, các thầy cô điểm trường vùng sâu Sơn Bao, huyện Sơn Tây quyết tâm băng đồi lội suối.
Sau hơn 2 giờ, thầy cô cũng đã tìm được nhà học trò sau 2 tháng hè vắng bóng. Nhà ông Đinh Văn Núi có 8 đứa nhỏ đang đi học từ mầm non đến lớp 9. Nhưng đầu năm nay chỉ một em đến trường, số còn lại ở nhà vì đường xa.
Từ mai ngang em qua trường học ngang, rồi ở với các thầy các cô, rồi thầy có đồ mới thầy cho này nha, nhớ chưa? Rồi chị này là đi học là dẫn em đi theo nha, rồi cho em ở với, nhớ chưa? Không. Không phải, cái đó là khác. Nhạc đó.
Khu dân cư Nước Mù cách trung tâm xã Sơn Bua khoảng 3 km đường rừng, tách biệt với trung tâm xã. Nơi đây chỉ có 10 hộ dân nhưng có đến 25 học sinh các cấp.
Cách duy nhất đến nước mù là vượt chiếc cầu treo tử thần và đi bộ.
Theo con đường mòn trơn trượt đầy vắt. Dù được học bán trú nhưng học sinh vẫn thường xuyên vắng học. Giáo viên phải thay nhau vào rừng kéo các em ra lớp.
Chưa có hồ sơ, chưa có hộ khẩu nên sợ, sợ bị thầy la, sợ cô la gì đấy. Không phải em không cho con đi học đâu, nếu mà đủ rồi, chuyển hộ khẩu rồi, chuyển hồ sơ rồi ok. Đấy.
Cứ đến mùa tựu trường, những thầy cô cắm bản ở.
Các vùng sâu vùng xa lại lặn lội vào làng bản đưa học trò của mình ra lớp. Cùng với nhiệm vụ giảng dạy, những lời chia sẻ động viên các học trò là điều quan trọng nhất ở các điểm trường vùng sâu để giữ chân học trò, không để các em trở về nhà.
Nhờ vậy, tỷ lệ học sinh ra lớp và học đầy đủ các kỳ của huyện miền núi Sơn Tây đạt 85.
Thực tế thì là về cái điều kiện đi lại của các em ở bên này thì nó cũng tương đối là cách trở.
Đặc biệt là vào cái mùa.
Mưa bão thì cái việc đi lại của em là rất là khó khăn, các em phải qua cái cầu dây.
Mà các em khi mà qua bên này thì hầu hết khi mà đi học thì các em thường là đi thì đi hết mà.
Ở nhà là nó rủ nhau nó ở nhà hết cả loạt.
Cho nên là nói chung là về cái công tác vận động học sinh ở bên này cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Dù khó khăn gian khổ là vậy, nhưng chưa bao giờ giáo viên vùng cao nản lòng.
Chỉ mong sao các em đến lớp đầy đủ để biết chữ, có nhiều kiến thức để đóng góp phát triển kinh tế, xây dựng quê hương.
Em qua trường học nha.